Hà Nội, cháy kiosk bán hàng, cột khói bốc cao hàng chục mét khiến nhiều người hoảng sợ.
Nghịch tử ở thành phố Hồ Chí Minh sát hại cha mẹ ruột trong cơn ngáo đá.
Tên trộm cầm dao đột nhập nhà dân, sục sạo gần 1 giờ đồng hồ.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 h 30 phút ngày 29 tháng 5, tại khu vực cầu Dậu thuộc địa bàn phường Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
đã xảy ra vụ cháy kiosk do người dân tự mở để bán hàng.
Được biết, địa điểm xảy ra cháy gần cổng bệnh viện Y học cổ truyền.
Ngọn lửa bùng phát dữ dội kèm theo khói đen bốc lên mù mịt, khiến nhiều người đi đường hoảng sợ.
Sau khi phát hiện vụ cháy, một số người dân quanh khu vực đã bỏ chạy toán loạn để thoát thân.
Sau khi nhận được tin báo về vụ hỏa hoạn, lực lượng phòng cháy chữa cháy và xe cứu hỏa đã được huy động đến hiện trường để dập tắt đám cháy.
Theo ghi nhận, có khoảng 2 đến 3 kiosk nhỏ bị ảnh hưởng.
May mắn, đám cháy không ảnh hưởng đến nhiều tài sản và không có ai bị thương.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Theo cáo trạng, Hổ chung sống với bố mẹ tại quận 6.
Khuya ngày 1 tháng 8 năm 2021, thấy bà PTN mẹ ruột đang nằm.
Hổ lấy hung khí tới tấn công liên tiếp vào người mẹ.
Lúc này, ông VNT, cha của Hồ, phát hiện sự việc liền xông vào căn ngăn.
Bị cáo Hổ tấn công hàng chục nhát khiến cha ruột tử vong tại chỗ.
Tiếp đó, bà N gắng mở cửa bỏ chạy ra ngoài cầu cứu.
Thấy vậy, bị cáo đuổi theo tấn công thêm nhiều nhát vào người mẹ ruột.
Quay sang thấy chị ruột, Hổ dọa khiến người chị hoảng sợ chạy trốn ra ngoài.
Chi hô cho người xung quanh.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường.
khống chế và bắt giữ Hổ khi đang cầm hung khí trên tay.
Hậu quả vụ việc khiến cả cha lẫn mẹ của Hổ đều tử vong.
Sau khi bị bắt tạm giam, nhà chức trách tiến hành xét nghiệm và xác định Hổ dương tính với ma túy.
Quá trình điều tra, Hổ có dấu hiệu bất thường.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã tiến hành giám định tâm thần đối với bị cáo.
Kết luận giám định pháp y tâm thần xác định trước, trong và sau khi thực hiện hành vi sát hại người.
Hổ bị rối loạn loạn thần do sử dụng nhiều loại ma túy, mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Tại tòa, bị cáo Hổ than đau đầu, trả lời các câu hỏi của hội đồng xét xử một cách lý nhí.
Anh ta khai mình sử dụng từ năm 16 tuổi.
Khi dịch COVID-19 bùng phát, các biện pháp giãn cách xã hội được áp dụng.
Hổ không thể mua ma túy nên bị cáo có những biểu hiện bất thường.
Thấy sức khỏe con trai không tốt nên bà PTN mua thuốc cho Hổ uống.
Sau khi uống thuốc, bị cáo nói thường bị ảo giác.
Trong đầu luôn có tiếng nói là.
Thuốc mẹ bị cáo cho mình uống là thuốc độc.
Trích xuất camera an ninh cho thấy.
Vào khoảng 1 giờ 50 phút ngày 28 tháng 5.
Một nam thanh niên mang khẩu trang.
treo tường rào ban công tầng 2 đột nhập vào nhà.
Người này lùng sục khắp nhà, tay cầm vật giống dao.
Sử dụng đèn điện thoại để tìm kiếm.
Sau khoảng 50 phút, người này dắt chiếc xe sh.
Trong số những chiếc xe máy để trong nhà.
Cậy cửa tầng 1 và rời hiện trường.
Sau khi khám xét hiện trường.
Công an huyện Quỳ Châu đã triển khai lực lượng.
Truy vết nóng tên trộm.
Đến khoảng 16 h 45 phút cùng ngày.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ thành công.
Lê Đình Đạt cùng chiếc xe SH.
Khi đối tượng đang ở thành phố Vinh.
Cách vị trí gây án 150 km.
Tại cơ quan công an, Đạt khai nhận.
đã đột nhập vào nhà anh L.
Lấy trộm tài sản.
Chiếc xe máy sh đã bị đối tượng tháo biển số.
nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Khi đang trên đường bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam.
Đạt bị công an bắt giữ.
Được biết, Lê Đình Đạt đã nhiều lần.
Bị công an Hà Nội và Hà Tĩnh bắt.
Xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 28 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với IIN sinh năm 1956.
Chú xã Dreysap, huyện Krông Anna.
Tỉnh Đắk Lắc.
Để điều tra về hành vi đồi bại với người chưa đủ tuổi.
Nạn nhân là cháu N.I.N.
Sinh năm 2018.
Trú tại xã Dreysap, huyện Krong Anna.
Tỉnh Đắk Lắc.
Là hàng xóm của bị can IN.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng xác định.
Khoảng cuối tháng 4 năm 2024.
đến giữa tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Năm 2024, tại nhà của bị can.
Lợi dụng cháu N còn nhỏ, chưa nhận thức được.
Nên IIN thực hiện hành vi xấu xa đối với cháu N.
Quá trình IN thực hiện hành vi.
Đã bị cháu ngoại của mình là IDP.
sinh năm hai nghìn mười hai
Đang sống chung, chứng kiến.
Và kể lại sự việc cho người nhà của cháu N biết.
Và đến cơ quan công an trình báo.
Phát hiện bản thân mình bị tố giác.
In đã ra đầu thú và khai nhận hành vi của mình.
Theo cơ quan công an.
Mặc dù bị tai biến nhẹ, đi lại khó khăn.
Nhưng bị can đã ba lần thực hiện hành vi phạm tội.
Hiện, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã ghi nhận trường hợp một người phụ nữ.
Có biểu hiện bất thường.
Sau khi bị chó tấn công.
Nạn nhân là bà NTHN, ngụ phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Bị chói tấn công khi đi bán vé số.
Chiều ngày 28 tháng 5.
Bà NTHN, ngụ phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Được xe cứu thương hỗ trợ đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Điều trị do có các biểu hiện đau nhức tay chân, co rút.
Theo bà N, ngày 19 tháng 5.
Trong quá trình đi bán vé số.
Tại phường Đức Thắng, thành phố Phan Thiết.
Thì bà bị chó cắn vào cổ chân.
Ngay sau đó, bà đã đi trích vaccine phòng dại.
Tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Thuận.
Tiếp tục trong các ngày 21, 22 và 26 tháng 5.
Bà đến tiêm vaccine phòng dại.
Đến ngày 28 tháng 5.
Bà có dấu hiệu đau nhức chân tay, co rút.
Nên đã gọi xe cứu thương không đồng Bình Thuận.
Hỗ trợ đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận để cấp cứu.
Ngày 28 tháng 5.
Thông tin từ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với công an huyện Krông Năng.
Tổ chức cứu nạn đưa hai anh em ruột tử vong dưới giếng sâu.
Do ngạt khí lên mặt đất.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ 30 phút ngày 28 tháng 5.
Anh Hoàng Văn Thuận, 26 tuổi.
Trú tại xã Dliea, huyện Krông Năng.
Xuống giếng sâu 18 mét của gia đình.
Ở thôn Tân Hiệp, xã Deli Eya.
Để tiếp tục đào giếng lấy nước.
Một lúc sau phát hiện anh Thuận nằm bất tỉnh.
Nên người anh trai là Hoàng Văn Mạnh, 28 tuổi.
Đã xuống giếng để cứu.
Tuy nhiên, khi vừa xuống giếng sâu.
Thì anh Mạnh cũng bất tỉnh.
Và cả hai nạn nhân đã tử vong.
Sự việc sau đó đã được người thân phát hiện.
Và trình báo đến cơ quan chức năng.
Đến khoảng 11 giờ 10 phút cùng ngày.
Lực lượng chức năng cùng phương tiện xuống hiện trường tham gia cứu nạn.
Tại hiện trường, lực lượng công an nhận định.
Dưới giếng sâu có lượng lớn khí độc.
Nên đã triển khai cho cán bộ chiến sĩ đeo bình dưỡng khí.
Mặc đồ bảo hộ, thực hiện các biện pháp an toàn.
Đến khoảng 13 h 40 phút cùng ngày.
Lực lượng cứu nạn đã đưa được thi thể hai nạn nhân lên bờ.
Và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là hai nạn nhân tử vong.
Do ngạt khí độc dưới giếng sâu.
Cũng trong ngày 28 tháng 5.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku, Gia Lai cho biết.
Đơn vị đã tiến hành tạm giữ hình sự tài xế Lê Thanh Nam.
Sinh năm 1986, chú phường Cẩm Thủy, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Nam chính là đối tượng đã gây ra vụ tông xe vào hai nữ sinh trên đường.
Rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Theo thông tin ban đầu, trước đó vào khoảng 15 h 30 phút ngày 15 tháng 5.
Ô tô bán tải biển kiểm soát 14C 37877 do Lê Thanh Nam điều khiển.
Lưu thông trên đường Võ Duy Dương đi về hướng đường Phạm Văn Đồng.
Khi đến ngã tư giao nhau giữa đường Võ Duy Dương với hẻm số 2 và số 31 của đường này.
thuộc tổ 1 phường Yên Thế, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Thì bất ngờ tông vào xe đạp điện do em NTNN 12 tuổi trú tại phường Yên Thế điều khiển.
Chở theo bạn học là NTN, 12 tuổi, cùng học lớp 6 trường trung học cơ sở Nguyễn Văn Cừ.
Đi từ hẻm 2 Võ Duy Dương cắt qua đường.
Do di chuyển với tốc độ quá nhanh và thiếu chú ý quan sát khi qua đường giao nhau.
Ô tô do Lê Thanh Nam điều khiển đã hất văng hai nữ sinh về phía trước.
Hậu quả N và NG bị thương, người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Quân y 211.
Với nhiều vết thương trên cơ thể.
Còn xe đạp điện bị hư hỏng nặng, ô tô bị móp méo phần đầu bên lái xe.
Sau khi tai nạn xảy ra, tài xế ô tô tiếp tục tông vào hai bên đường Võ Duy Dương.
Tuy nhiên, tài xế Lê Thanh Nam sau đó không dừng lại mà tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy khỏi hiện trường.
Đến ngày 23 tháng 5, tài xế Lê Thanh Nam mới có mặt tại cơ quan công an thành phố Pleiku.
Khai nhận là người điều khiển ô tô bán tải gây ra vụ tai nạn giao thông kể trên.
Hiện công an thành phố Pleiku đang củng cố hồ sơ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều 28 tháng 5, các tổ công tác đặc biệt của Công an thành phố Hà Nội.
Được triển khai trên các tuyến phố Trần Phú, Kim Mã, Nguyễn Thái Học.
Với mục tiêu tăng cường kiểm tra, xử lý các vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, khi làm nhiệm vụ tại ngã tư Trần Phú, Khúc Hạo, phường Điện Biên, quận Ba Đình.
Tổ công tác số 3 phát hiện một thanh niên đi xe máy mang biển kiểm soát 29G1.
98180 chở theo bạn gái đều không đội mũ bảo hiểm.
Khi nhìn thấy tổ công tác, thanh niên trên lập tức quay đầu, bất chấp gây nguy hiểm cho nhiều người.
Trước biểu hiện không bình thường, để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Tổ công tác đã nhanh chóng chặn giữ phương tiện, áp sát đưa thanh niên về chốt.
Khi khám cho người thanh niên, tổ công tác phát hiện một dao căm nhọn và một gậy sắt ba khúc.
Nam thanh niên khai tên là TQH, sinh năm 1993, chú Minh Khai, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Còn bạn gái là HHN sinh năm 1992, trú tại Trung Liệt, Đống Đa, Hà Nội.
Tqh cho biết do mâu thuẫn với một người trên mạng xã hội.
Thấy người này có biểu hiện trêu chọc bạn gái quá đà nên Hát đã thủ sẵn hung khí, chở bạn gái đi tìm đối thủ để đánh dằn mặt.
Sau khi làm hồ sơ ban đầu, tổ công tác số 3.
Đã bàn giao người và tăng vật cho công an phường Điện Biên, quận Ba Đình tiếp tục làm rõ.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi, ông Nguyễn Hữu Đức vừa bị cách chức hiệu trưởng trường tiểu học Tân Phú Trung.
Huyện Củ Chi do có hành vi gây thương tích cho học sinh, vi phạm nghiêm trọng tiêu chuẩn về đạo đức nghề nghiệp.
Quy tắc ứng xử của nhà giáo và vi phạm về nghĩa vụ của viên chức, tạo nên dư luận xấu về hình ảnh của người thầy.
Dư luận về môi trường giáo dục không an toàn làm giảm sút niềm tin của phụ huynh và học sinh đối với cán bộ quản lý, giáo viên của trường tiểu học Tân Phú Trung.
Và làm giảm sút uy tín của ngành giáo dục huyện.
Quyết định này có hiệu lực từ ngày 20 tháng 5, có hiệu lực trong vòng 12 tháng kể từ ngày có hiệu lực thi hành.
Ông Phúc được yêu cầu bàn giao hồ sơ, tài liệu và những công việc đang đảm nhiệm cho ông Phạm Đăng Tùng, Phó hiệu trưởng trường tiểu học Tân Phú Trung.
Trước ngày 31 tháng 5, nhà trường gửi biên bản bàn giao về phòng tài chính kế toán, phòng giáo dục đào tạo huyện Củ Chi để thẩm tra.
Trước đó ngày 19 tháng 3, khi ông Phúc thực hiện tiết dạy theo nghĩa vụ môn toán ở lớp 2 trên 8, đã có hành vi gây thương tích cho học sinh tên MP ở vùng đầu, gây chảy máu.
Theo đó, tiết học dạy bài so sánh các số có 3 chữ số có sử dụng bộ đồ dùng. Tất cả học sinh của lớp đều phải thực hiện theo hướng dẫn và hiệu lệnh của ông.
Trong tay ông Phúc có cầm dụng cụ dạy học song loan.
Dụng cụ âm nhạc để gõ hiệu lệnh.
Khi ông Phúc phát lệnh cho học sinh chọn đồ dùng học tập theo trăm chục đơn vị, đa số các em đều thực hiện theo, riêng em MP mải mê chơi với khối hình vuông.
Ông Phúc đã hai lần nhắc em MP bỏ khối hình vuông xuống và tìm dụng cụ học tập theo yêu cầu.
Do hướng dẫn nhiều lần nhưng em MP không nghe lời, ông Phúc đã đến phía sau lưng của em MP để hướng dẫn em cho kịp các bạn.
Khi ông Phúc vừa cầm song loan gõ để học sinh chú ý, vừa hỗ trợ MP lấy dụng cụ học tập.
Khi chẳng may em MP quay đầu lại nên bị trầy xước và chảy máu.
Ngay lúc đó, ông Phúc đã lấy dụng cụ y tế tại lớp cầm máu cho em và sát trùng vết thương.
Sau đó, ông Phúc cùng phụ huynh đưa em P đến bệnh viện đa khoa khu vực Củ Chi để kiểm tra.
Tại bệnh viện, bác sĩ kết luận vết thương nhỏ, không sâu, bé không có triệu chứng chóng mặt nên đã cho thuốc về nhà để uống theo dõi.
Hiệu trưởng đã về nhà phụ huynh để trình bày sự việc và xin lỗi.
Thời gian sau, ông Phúc cũng luôn sắp xếp đến gia đình hỏi thăm học sinh.
MP vẫn đi học bình thường, bản thân ông cũng nhận thức đã có hành vi sai nên rút kinh nghiệm, tiếp tục thực hiện nhiệm vụ.
Theo đó, quản lý xe khách 15G00147 Trần Tình, do tắc đường, phía trước có nhiều xe cũng đã đi vào làn khẩn cấp.
Phía sau có xe cấp cứu cũng đang di chuyển nên tài xế không thể di chuyển vào đúng làn đường được lưu thông.
Và không kịp thời nhường đường cho xe cấp cứu, chứ không phải tài xế cố tình chặn xe cấp cứu.
Vị quản lý cho biết thêm, sau khi sự việc xảy ra.
Đã chấn chỉnh tài xế lái xe cẩn thận, đi cho đúng làn đường.
Người này cũng lý giải xe khách nêu trên chạy tuyến cố định.
Tài xế xe khách 15G 00147 sợ muộn giờ đến bến trả khách và lấy lệnh xuất bến trở về.
Nên mới đi vào làn đường khẩn cấp.
Quản lý xe cho biết thêm, đến chiều nay, tài xế vẫn chưa tới phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội.
Làm việc vì chưa nhận được giấy mời từ cơ quan chức năng.
Trước đó, khoảng 9 giờ ngày 28 tháng 5, tài xế xe khách 45 chỗ mang biển kiểm soát 15G 001.
Lái xe chạy vào làn đường khẩn cấp trên đường vành đai 3 trên cao tốc Hà Nội hướng Linh Đàm Mai Dịch.
Chiếc xe này còn cản đường xe cứu thương khiến nhiều người chứng kiến không khỏi bức xúc.
Qua xác minh, xác định đây là chiếc xe thuộc nhà xe Đức Huy chạy tuyến Hải Phòng Nghĩa Lộ Mù Cang Chải.
Theo đại diện đội cảnh sát giao thông đường bộ số 14, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội cho biết.
Đội đang phối hợp với các đơn vị liên quan xác minh làm rõ thông tin trên.
Theo một số nhân chứng có mặt tại hiện trường, thì thời điểm kiểm tra nạn nhân, cơ quan chức năng phát hiện một tấm thẻ của một người đàn ông.
Phía sau ghi tên NTB. Ngoài ra, cơ quan chức năng không phát hiện giấy tờ tùy thân của nạn nhân.
Điện thoại di động của nạn nhân ghi nhận cuộc gọi gần nhất là vào khoảng dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Trước đó vào tối 28 tháng 5, mạng xã hội xôn xao hình ảnh hiện trường vụ việc nói trên khiến nhiều người hoang mang.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Trước đó không lâu, trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng xuất hiện vụ việc tương tự khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Cụ thể vào chiều 26 tháng 4, ban quản lý tòa nhà ở khu đô thị thuộc phường Tây Mỗ.
Cùng lực lượng chức năng phát hiện một nữ giới nằm tử vong tại ghế sofa.
Tình trạng người này đã khô.
Liên quan đến vụ việc, mạng xã hội lan truyền hình ảnh chụp từ một số đoạn trao đổi trong nhóm cư dân của tòa nhà cho biết.
Khoảng tháng 5 năm 2022, hàng xóm đang nghe thấy tiếng cãi vã, mâu thuẫn phát ra từ căn hộ trên.
Sự việc xảy ra tại nhà hàng của một khách sạn 5.
Sao thuộc phường Cống Vị, quận Ba Đình, Hà Nội.
Tối 28 tháng 5, một cô gái ăn mặc khá sang trọng vào nhà hàng này yêu cầu lấy thực đơn.
Và gọi các món cao cấp gồm bò wagyu A5, tôm hùm nguyên con, rượu vang Đức, hoa quả.
Tổng số tiền cần thanh toán là gần 11,1 triệu đồng.
Khi nhà hàng đến giờ chuẩn bị đóng cửa, nhân viên in hóa đơn tính tiền.
Thì cô gái này tỏ ra ngây ngô và không mang bất kỳ giấy tờ cá nhân nào.
Quản lý nhà hàng đã ra nói chuyện với khách hàng, đồng thời liên hệ cơ quan công an can thiệp.
Tuy nhiên cô gái này không hợp tác, liên tục tỏ ra không bình thường, nằm ra ghế sofa.
Sự việc trên không phải hiếm gặp, thực tế có không ít cá nhân sau khi ăn uống.
Tại nhà hàng, khách sạn, quán cà phê đã tìm mọi cách để quỵt tiền.
Như quên ví, quên thẻ, chê món ăn chán hay quá đắt, giả ngây ngô, thậm chí còn tìm cớ gây sự.
Hành hung nhân viên quán ăn hay lợi dụng quán đông khách rồi lẳng lặng chuồn.
Khiến nhân viên phục vụ khóc dở mếu dở vì phải móc túi ra trả thay.
Nhiều chủ cửa hàng, người cung cấp dịch vụ đã phải ngậm đắng nuốt cay khi gặp các thượng đế này.
Về hiện tượng trên, luật sư Lê Hồng Vân, đoàn luật sư Hà Nội cho rằng.
Việc đi ăn uống nhưng không trả tiền là trái đạo đức, trái pháp luật.
Xâm phạm đến quyền sở hữu của người cung cấp dịch vụ.
Khi gặp các trường hợp quỵt tiền ăn uống, một số chủ quán do không giữ được bình tĩnh.
Đã to tiếng chửi mắng khách, thậm chí còn giữ nhốt người lại.
Nên đã vô tình tự đẩy mình vào vòng lao lý.
Cũng theo luật sư Hồng Vân, đòi nợ thô bạo không phải là cách giải quyết đúng đắn trong trường hợp này.
Chủ quán có quyền tự bảo vệ quyền dân sự của mình.
Nhưng phải phù hợp với tính chất, mức độ xâm phạm đến quyền.
Và phải đảm bảo không được trái pháp luật.
Như yêu cầu người ăn thanh toán tiền trước khi rời đi.
Hoặc tạm giữ tài sản có giá trị tương đương số tiền nợ.
Để đảm bảo người này quay lại trả nợ.
Bộ luật dân sự năm 2015 quy định về biện pháp bảo đảm thực hiện nghĩa vụ.
Thông qua việc cầm giữ tài sản.
Theo đó, cầm giữ tài sản là việc bên có quyền.
Gọi là bên cầm giữ đang nắm giữ hợp pháp tài sản.
Là đối tượng của hợp đồng.
Song vụ được chiếm giữ tài sản trong trường hợp bên có nghĩa vụ.
Không thực hiện hoặc thực hiện không đúng nghĩa vụ.
Điều 346 Bộ luật Dân sự năm 2015.
Bên cạnh đó, chủ quán cần báo với cơ quan công an đến lập biên bản.
Xem xét xử lý hành chính về gian dối chiếm đoạt tài sản của người khác.
Trong khoảng thời gian chờ cơ quan công an đến xử lý vụ việc.
Thì hành động này không có dấu hiệu.
Giữ người trái pháp luật.
Trường hợp có đủ bằng chứng cho rằng.
Đối tượng quỵt tiền ăn đã thực hiện hành vi này nhiều lần.
Ở nhiều nơi một cách chuyên nghiệp.
Cơ quan công an có thể xem xét điều tra, xử lý nghiêm theo quy định.
Còn nếu đối tượng là người không bình thường, không có.
Hoặc bị hạn chế năng lực hành vi dân sự.
Thì khó có căn cứ xử lý.
Ngày 29 tháng 5, Công an tỉnh Hải Dương đã có thông tin chính thức.
Về vụ cháy tại quán cơm của chị Bùi Thị Hát, 30 tuổi.
Trú tại thôn Thái Mông, xã Quang Thành, thị xã Kinh Môn.
Khiến thiếu nữ sinh năm 2009 tử vong, một cháu nhỏ bị thương nặng.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào lúc 9 h 56 phút ngày 28 tháng 5.
Ngay sau khi nhận tin báo, lãnh đạo công an tỉnh Hải Dương.
Đã chỉ đạo công an thị xã Kinh Môn.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Điều động hai xe chữa cháy, một xe cứu nạn cứu hộ.
Và 22 cán bộ chiến sĩ phối hợp với công ty điện lực thị xã Kinh Môn.
Đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành công ty trách nhiệm hữu hạn.
Điện lực Jazz Hải Dương triển khai lực lượng phương tiện chữa cháy.
Đến hiện trường để phối hợp tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Qua nắm tình hình tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định.
Kiosk xảy ra cháy có diện tích khoảng 150 m hai.
Tầng, kết cấu tường gạch, mái tôn sử dụng để kinh doanh ăn uống.
Diện tích đám cháy khoảng trên 30 m hai.
Chất cháy chủ yếu là khí ga và các vật dụng phục vụ sinh hoạt, kinh doanh.
Cửa cuốn của kiosk trong trạng thái mở.
Nguyên nhân ban đầu được cho là do rò rỉ khí ga ở khu vực bếp.
Trong quá trình đun đấu tại kiosk gây ra cháy.
Khi xảy ra cháy, trong kiosk có 5 người gồm.
Chị Hát, chủ quán, chị Bùi Thị L, em gái chị Hát, bà Ngô Thị Quy.
Sinh năm 1972, người làm thuê, cháu DTHV sinh năm 2009.
Và cháu DGA sinh năm 2013, cả hai đều là con gái chị Hát.
Chị Hát, chị L và bà Quy đã thoát ra ngoài an toàn.
Hai cháu gái DTHV và.
DGA sau khi lực lượng chữa cháy phát hiện đưa ra ngoài.
Đã được người dân và lực lượng chức năng đưa đến trung tâm y tế để cấp cứu.
Đến 10 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Hậu quả vụ cháy làm cháu DTHV tử vong tại bệnh viện.
Cháu DJA bị thương nặng đang cấp cứu.
Vật dụng đồ dùng trong kiosk bị hư hỏng, chưa xác định giá trị thiệt hại.
Vụ việc đang được công an thị xã Kinh Môn phối hợp phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cùng các đơn vị nghiệp vụ tiếp tục điều tra làm rõ.
Một gia đình tại ấp 1 xã Mỹ Thạnh, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Sống ngay sát bờ đê ven sông Vàm Cỏ Tây cho biết.
Những ngày gần đây, cả nhà phải đi ở nơi khác chứ không dám ở nhà.
Bởi toàn bộ nền sân, tường hàng rào phía trước nhà giáp với bờ đê.
Hầu như đã bị cuốn xuống sông.
Những vết nứt ngang chẳng chịt cũng bắt đầu xâm lấn tới cửa chính của căn nhà.
Các hộ dân sinh sống quanh đó cũng cùng chung cảnh ngộ.
Phải di rời đồ đạc sang nhà bà con lánh nạn.
Khi những mô đất dọc đê liên tục sụp xuống sông.
Người dân ở đây cố gắng chẳng chống hàng rào đường xá.
Nhưng không hiệu quả.
Chỉ sau một đêm, phần sân trước nhà ông Hùng rộng 600 m2 bị nước nuốt chửng.
Một người dân bày tỏ lo lắng.
Tình trạng này khiến tâm lý bà con cũng bất ổn.
Lo lắng quá bởi người dân lo sợ sự cố sạt nhà sẽ xảy ra bất cứ lúc nào.
Nên con cháu trong nhà thật sự hoang mang.
Bà con kiến nghị nhà nước sớm.
Gia cố sửa chữa.
Phần đường đê, bờ kè sạt lở để ổn định cuộc sống.
Người dân có đường đê thông thương với phòng chống lũ lụt.
Được biết, đoạn sạt lở đê bao đường khoảng 260 m.
Chạy dọc ven sông Vàm Cỏ Tây, huyện Thủ Thừa.
Tình trạng sạt lở này đe dọa 1.700 ha đất sản xuất.
Và 368 hộ dân bên trong bờ đê.
Hiện nguy hiểm nhất là hai căn nhà với hơn 10 người sống gần bờ sông.
Bị ảnh hưởng trực tiếp, có nguy cơ bị cuốn xuống sông trong vài ngày tới.
Thông tin từ trưởng ấp 1 xã Mỹ Thạnh, huyện Thủ Thừa.
Cho biết, chỉ tính riêng tại ấp đã có hai điểm sạt lở lớn.
Đều nằm dọc sông Vàm Cỏ Tây.
Vết sụt lún, nứt nền nhà đã vào sát cửa chính nhà dân.
Kéo dài hàng trăm mét với độ sâu 0,3 m đến 0,5 m.
Và có nguy cơ sạt lở rộng hơn nếu không được xử lý kịp thời.
Vị cán bộ nói thêm, sạt lở đã nhiều lần xảy ra.
Và được địa phương khắc phục kịp thời.
Tuy nhiên, nay lại xảy ra nữa, mức độ nhiều hơn.
Người dân rất mong các cơ quan sớm sửa chữa.
Để bà con có điều kiện đi lại cũng như an tâm sản xuất.
Được biết, tuyến đê bao sông Vàm Cỏ Tây.
Được huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An đầu tư từ năm 2020.
Đưa vào sử dụng năm 2021 với chiều dài 4.100 m.
Bề rộng mặt đê 3 m, trải đá 2 m.
Để bảo vệ cho 1.700 hectare diện tích đất sản xuất.
Khoảng 368 hộ dân và công trình tôn giáo đình Vĩnh Thạnh.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Thủ Thừa cho biết.
Sau 2 năm đi vào sử dụng, đến năm 2023.
Tình trạng sạt lở sụt lún mái ta luy.
Và thân đê ngày càng nghiêm trọng.
Nguyên nhân gây sạt lở là do đoạn đê.
Nằm trong đoạn sông cong, lõm, tàu thuyền.
Và xà lan tải trọng lớn lưu thông qua lại nhiều.
Kết hợp với dòng nước chảy xiết.
Làm cho đất dưới mái sông bị xói mòn cuốn trôi.
Tạo thành hố sâu hoặc hàm ếch.
Đồng thời, mùa khô hạn năm 2023-2024.
Kéo dài làm cho đất bờ sông đê bao khô cằn.
Mất độ kết dính.
Hiện nay, bắt đầu vào mùa mưa.
Với lượng mưa rất lớn làm rửa trôi xói mòn đê.
Những nguyên nhân trên đã gây sạt lở nghiêm trọng.
Và ngày càng có chiều hướng gia tăng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện nói.
Chính quyền xã huyện.
Cùng với các đơn vị của tỉnh.
Kịp thời kiểm tra để có báo cáo.
Và thống nhất phương án xử lý sự cố.
Trước mắt địa phương đã cho căng dây.
Khoanh vùng khu vực nguy hiểm, cấm vào.
Kể cả gắn biển cảnh báo.
Gắn đèn cảnh báo để báo hiệu vào ban đêm.
Hiện những hộ dân bị ảnh hưởng.
Cũng được vận động sơ tán khỏi khu vực sạt lở.
Chuyển đến sinh sống vùng cao hơn.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối về người.
Hạn chế đến mức thấp nhất về thiệt hại tài sản.
Về lâu dài, địa phương cũng đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An.
Có biện pháp hỗ trợ kịp thời khắc phục.
Tình trạng sạt lở tại vị trí trên.
Để người dân được an tâm sinh sống và sản xuất.
Đây là một trong những lễ hội đặc sắc.
Là sản phẩm văn hóa du lịch tâm linh độc đáo.
Bậc nhất miền Tây, thu hút hàng triệu người dân.
Và du khách đến tham dự mỗi năm.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang Lê Văn Phước cho biết.
Lễ hội Vía Bà Chúa Sứ núi Sam.
Là một lễ hội lớn.
Mang đậm bản sắc văn hóa của cư dân.
Vùng sông nước Nam Bộ.
Lễ hội diễn ra từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 4.
Âm lịch hàng năm. Đây là một lễ hội phản ánh.
Thực hành tín ngưỡng và hoạt động văn hóa tâm linh.
Của cư dân địa phương, mang tính cộng đồng cao.
Lễ hội Vía Bà Chúa Sứ núi Sam.
Thể hiện bản sắc và sự kế tục.
Của cộng đồng người Việt trong tiến trình.
Giao lưu, tiếp biến văn hóa đối với.
Cộng đồng người dân tộc Khmer Hoa Trăm.
Lễ hội tôn vinh Bà Chúa Xứ.
Cũng là dịp người dân thể hiện lòng tin yêu.
Tri ân tôn kính đối với người.
Có công với dân với nước.
Đáng chú ý, An Giang đã được.
Chính phủ chấp thuận đệ trình tổ chức.
UNESCO, hồ sơ ghi danh.
Lễ hội vía Bà Chúa xứ núi Sam.
Vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện của nhân loại. Hồ sơ dự kiến.
Sẽ được xem xét tại kỳ họp lần thứ 19 vào tháng 12 năm 2024.
Năm 2024, nhân kỷ niệm.
10 năm được ghi danh vào danh mục.
Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Lễ hội Vía Bà Chúa Sứ núi Sam.
Được tổ chức với quy mô cấp tỉnh với nhiều hoạt động.
Phong phú đa dạng và chuẩn bị chú đáo công phu.
Sau lễ khai hội, thành phố.
Châu Đốc tổ chức lễ phục diện.
Rước tượng bà. Lễ rước.
Được thực hiện theo đúng nghi lễ cổ truyền.
Thông qua hình thức sân khấu hóa đặc sắc.
Đã tái hiện lại nguồn gốc lịch sử.
Bà Chúa Xứ. Trong các ngày diễn ra.
Lễ hội, Ubnd thành phố Châu Đốc.
Còn tổ chức nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật sôi nổi.
Phục vụ nhân dân và du khách như.
Chương trình May áo bà ngày 22 tháng.
Năm, triển lãm ảnh nghệ thuật.
Từ ngày 24 đến ngày 28 tháng 5.
Tuần lễ văn hóa văn nghệ ngày.
Đến ngày 26 tháng 5.
Hội thi thả đèn hoa đăng tối ngày 27 tháng 5.
Tổ chức gian hàng ẩm thực.
Phục vụ lễ hội 28 đến 30 tháng 5.
Giải Việt dã, cung đường đỉnh.
Núi Sam lần 1, 29 tháng 5.
Diễu hành Lân Sư Rồng.
9 tháng 5, lễ tắm bà.
Dạng sáng ngày 31 tháng 5.
Năm nay, nhằm tạo điều kiện thuận lợi.
Thu hút du khách đến với Châu Đốc.
Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã quyết định.
Không thu phí tham quan khu du lịch quốc gia.
Núi Sam đối với du khách trong 7 ngày.
Từ ngày 28 tháng 5 đến hết ngày 3 tháng
Dự báo trong vài giờ tới.
Khu vực các tỉnh trên tiếp tục có mưa.
Mưa vừa, có nơi mưa to với lượng mưa.
Tích lũy phổ biến từ 20 đến 40 mm.
có nơi hơn 60 mm.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất trên sườn dốc tại các tỉnh trên.
Đặc biệt tại các huyện Đắk Rơ Lấp.
Tuy Đức tỉnh Đắk Nông, Bảo Lâm, Bảo Lộc.
Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Các chuyên gia khí tượng cảnh báo.
Lũ quét thường xảy ra bất ngờ tại các sông suối.
Khu vực miền núi, lũ lên nhanh.
Và cũng xuống nhanh, có sức tàn phá lớn.
Thường đi kèm với sạt lở đất đá.
Người dân cần cảnh giác trước các dấu hiệu.
Xuất hiện lũ quét như mưa lớn nhiều ngày.
Ở vùng thượng lưu, nước sông hoặc suối.
Chuyển màu đục, có tiếng động bất thường.
Của đất đá hoặc âm thanh lạ trong lòng đất.
Khi thấy các dấu hiệu trên.
Người dân cần nhanh chóng di chuyển khỏi.
Khu vực có thể xảy ra lũ quét để đến.
Nơi có vị trí cao hơn.
Ngoài ra khi trời mưa rông thường kéo theo.
Gió mạnh, ngập nước, thậm chí là lốc.
Xoáy và sét đánh gây nguy hiểm.
Người dân nên cẩn thận với các thiết bị.
Điện, điện tử trong nhà bằng việc.
Không sử dụng điện thoại có dây khi.
Trời mưa có sấm sét vì điện thoại.
Có thể là nguyên nhân dẫn đến sét đánh gây tử vong.
Vận dụng truyền thống của người Stiêng.
Được Bảo tàng Bình Phước thực hiện sưu tầm.
Trên địa bàn tỉnh, tập trung tại các địa phương.
Nơi có đồng bào Stiêng sinh sống.
Như Bù Đăng, Lộc Ninh, Bù Gia Mập.
Bù Đốp, Phước Long.
Từ năm 1997 đến nay.
Việc sưu tập hiện vật về đồng bào.
Dân tộc Stiêng trong thời gian qua.
Được Bảo tàng tỉnh Bình Phước quan tâm thực hiện.
Nhằm phục vụ công tác trưng bày.
Phát huy giá trị di sản văn hóa.
Đồng thời cung cấp thông tin còn thiếu sót.
Của hiện vật để hoạt động sưu tầm.
Có kế hoạch bổ sung, hoàn chỉnh và khoa học hơn.
Hiện nay, bộ sưu tập vật dụng.
Truyền thống của người Stiêng Bình Phước.
Đã có 117 hiện vật được chia.
Làm ba chủ đề chính gồm.
Vật dụng săn bắn, đánh bắt, niên đại.
Khoảng thế kỷ 20, vật dụng sinh hoạt.
Sản xuất hiện vật chất liệu kim loại.
Mộc gỗ, vải, niên đại.
Khoảng thế kỷ 20, vật dụng.
Nhạc cụ. Đây là các hiện vật.
Phản ánh rõ nét về văn hóa đặc sắc.
Của cộng đồng người Stiêng trên địa bàn tỉnh.
Toàn bộ 117 hiện vật trong bộ sưu tập.
Đã được nhập vào hệ thống phần mềm.
Quản lý hiện vật và trên phiếu thông tin.
Của bảo tàng. Mỗi phiếu hiện vật.
Ghi rõ số đăng ký, ngày đăng ký.
Tình trạng, kích thước, màu sắc.
Mô tả chi tiết những nét chính.
Với ảnh chụp hiện vật. Trên từng.
Hiện vật được đánh số phân loại, số đăng ký.
Bằng bút chuyên dụng. Bộ sưu tập.
Hiện được bảo quản đúng theo quy định.
Thường xuyên được kiểm tra kỹ lưỡng, được bảo quản.
Trong tủ, kệ sắt bằng kim loại.
Sơn Tĩnh Điện. Ông Tô Văn Hoàng.
Giám đốc Bảo tàng tỉnh Bình Phước cho biết.
Cán bộ bảo tàng đã làm tốt công tác.
Kiểm kê hiện vật, đánh số phân loại.
Rõ ràng, nhập liệu thông tin đầy đủ.
và phần mềm quản lý hiện vật, tạo điều kiện.
Cho việc truy xuất thông tin để nghiên cứu.
Xuất nhập hiện vật phục vụ cho công tác.
Trưng bày cố định tại bảo tàng.
Và trưng bày lưu động ở địa phương.
Theo chương trình, kế hoạch hàng năm.
Cụ thể vào 23 h 15 phút.
Ngày 26 tháng 5.
Ông L.S.T. sinh năm một nghìn chín trăm.
Đang làm việc tại trạm.
Trung chuyển rác đường Phạm Văn Nghị.
Phường Thắng Nhất, thành phố Vũng Tàu.
Thì một thanh niên lạ mặt xông vào.
Chửi bới mọi người đang làm việc tại đây.
Bất ngờ người này động tay động chân.
Với ông Tê và hỏi thằng kia đâu.
Khi ông Tê còn đang hoang mang.
Thì bị người này xô ngã rồi dùng dao tấn công.
Thấy vậy vợ ông Tê chạy đến.
Xô ra thì người này bỏ đi.
Sau đó ông Tê đến công an.
Phường Thắng Nhất trình báo đến bệnh viện.
Vũng Tàu điều trị vết thương.
Trước đó vào khoảng giữa tháng 11 năm 2023.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vào cuộc điều tra một vụ án mạng.
Trên địa bàn, nạn nhân là anh.
NTG, 28 tuổi, quê An Giang.
Cụ thể, khoảng 19 h.
Tối ngày 15 tháng 11 năm 2023.
Anh Dê chở vợ con.
Trên xe máy đến cửa hàng tạp hóa.
Trong khu dân cư An Thạnh, phường An Thạnh.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Khi cả nhà bước vào cửa hàng.
Một nam thanh niên đi đến dùng hung khí.
Tấn công bất ngờ khiến anh dê cục tại chỗ.
Nạn nhân được người dân nhanh chóng.
Hỗ trợ đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng đã không qua khỏi.
Sau khi gây án, nam thanh niên.
Rời khỏi hiện trường về phòng trọ.
Sau đó bị công an mời về trụ sở lấy lời khai.
Được biết, nghi phạm và nạn nhân.
Cùng làm chung công ty, cả hai đã.
Có mâu thuẫn từ trước.
Vào K3 ngày 27 tháng 5.
Công nhân TAG, số thẻ một.
Được giao nhiệm vụ.
Đào Hương bán xiên thông gió.
Mức âm 180, âm 190.
Vỉa 17 Vũ Môn.
Khi hết ca làm việc không thấy công nhân ra lò.
Công ty đã huy động nhân lực tổ chức tìm kiếm.
Đến khoảng 8 giờ 20 phút.
Ngày 28 tháng 5.
Thì phát hiện công nhân TAG bị tai nạn.
Rồi tử vong tại lò thượng khai thác.
Mức âm 200, âm 160.
Vỉa L7 Vũ Môn.
Thuộc phân xưởng đào lò 1.
Công ty cổ phần than Mông Dương.
Được biết, công nhân TAG sinh năm 1992.
Học sơ cấp nghề kỹ thuật.
Khai thác mỏ Hầm Lò.
Hiện là thợ lò bậc 1 trên.
Như vậy chỉ trong vòng gần 2 tháng.
Từ ngày 3 tháng 4 đến ngày 28 tháng 5.
Các đơn vị thuộc Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam.
Đã xảy ra ba vụ tai nạn.
khiến 16 người thương vong.
Trong đó có 8 người tử vong.
Trước đó không lâu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh thông tin.
Về vụ tai nạn hầm lò xảy ra.
Tại công ty than Quang Hanh.
Thành phố Cẩm Phả.
Khiến ba người tử vong, một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu.
Khoảng 15 giờ ngày 13 tháng 5.
Tại lò chợ mức âm 190, âm 170.
Phân xưởng khai thác 7 của công ty than Quang Hanh.
TKV, thành phố Cẩm Phả.
Xảy ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Nhận tin báo, ông Nguyễn Xuân Ký.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh chỉ đạo.
Phân công ông Cao Tường Huy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ông Nghiêm Xuân Cường.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cùng lãnh đạo các sở ngành có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo các lực lượng cấp cứu mỏ.
Triển khai công tác cứu hộ.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày.
Công tác tìm kiếm cứu nạn đã kết thúc.
Vụ tai nạn làm ba công nhân than tử vong.
và một công nhân bị thương.
Được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Cẩm Phả.
Tỉnh Quảng Ninh hỗ trợ 18 triệu đồng.
Người tử vong và 5 triệu đồng.
Một người bị thương.
Phía Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam TKV.
Hỗ trợ 20 triệu đồng một người tử vong.
Công đoàn Than khoáng sản Việt Nam.
Cũng hỗ trợ 20 triệu đồng một người tử vong.
Vụ việc xảy ra ở lớp 1C.
Trường tiểu học Gia Lương, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Tình huống nảy sinh khi.
Một phụ huynh của lớp không đóng tiền liên hoan.
Cuối năm cho con.
Phụ huynh lớp này chỉ mua 31 suất gà rán.
Kèm khoai tây chiên và xúc xích.
Trị giá 40.000 đồng một suất.
Lớp có 32 học sinh.
Trong quá trình tổ chức liên hoan.
Em N đã cùng các bạn trong lớp.
Ăn bánh gato và bánh kẹo khác.
Riêng đùi gà, xúc xích và khoai tây chiên.
Em N không có suất ăn riêng.
Xong có ăn cùng các bạn.
Sau buổi liên hoan, mẹ em N là chị Vũ Thị Sim.
Trú tại thôn Cộng Hòa, xã Gia Lương.
Đã đăng thông tin trên Facebook cá nhân cho rằng.
Con mình không được suất ăn.
Trong buổi liên hoan lớp.
Thông tin này đã được nhiều tài khoản Facebook.
Chia sẻ và báo chí đăng tải.
Tiến sĩ Vũ Thu Hương, nguyên giảng viên khoa giáo dục.
Tiểu học, trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Chuyên gia giáo dục cho biết.
Trong môi trường giáo dục, nếu có những hoạt động.
Đồng thuận đại đa số.
Thì phụ huynh nên cân nhắc chấp thuận thực hiện.
Bà Hương bày tỏ quan điểm.
Khi mình không thực hiện theo ý kiến của đại đa số thành viên.
Chính mình đã làm khó tập thể.
Gây ảnh hưởng lớn đến từng thành viên.
Và đặc biệt là chính con mình.
Hơn nữa, khi phụ huynh đưa thông tin.
Của lớp lên mạng xã hội.
Có thể gây ảnh hưởng rất lớn đến các học sinh khác.
Trong lớp vì vi phạm quy định.
Bảo mật thông tin cá nhân trên mạng.
Điều này sẽ có thể trở thành một vật cản.
Ảnh hưởng đến môi trường học tập tại nhà trường.
Của các con khi vụ việc trở nên quá mức ầm ĩ.
Còn về phía giáo viên.
Chuyên gia giáo dục này cho rằng.
Khi lấy ý kiến phụ huynh.
Nếu lớp có hiện tượng phụ huynh không đồng thuận.
Thì nên chuyển sang hoạt động khác.
Có thể là hoạt động không thu phí.
Tiến sĩ Vũ Thu Hương phân tích.
Nhà trường có rất nhiều cách để các con.
Có thể có ngày vui bế giảng.
Kể cả muốn liên hoan thì có thể hô hào.
Các con tự thu gom giấy vụn đồ cũ.
Bán để lấy tiền liên hoan cũng được.
Liên hoan văn nghệ cũng rất vui.
Ăn bánh kẹo chung cũng thoải mái.
Không nhất thiết phải ăn uống nhiều tiền.
Ngày 28 tháng 5.
Năm, lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Đại tá Nguyễn Thế Hùng, Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã ký tờ trình gửi Bộ Công an.
Đề nghị tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Về thành tích xuất sắc đột xuất.
Đối với Trung tá Phan Trần Anh Phương.
Sinh năm 1984.
Cán bộ trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã hy sinh trong khi thực thi nhiệm vụ.
Cụ thể vào hồi 11 h 25.
Trưa 27 tháng 5.
Tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
Do Trung tá Lê Hữu Tuấn.
Làm tổ trưởng cùng Trung tá Phan Trần Anh Phương.
Và một chiến sĩ khác.
Được giao nhiệm vụ dừng chốt.
Một điểm chiều vào tại km một nghìn bảy trăm bảy mươi.
Quốc lộ 1A.
Hướng bắc nam, phát hiện một nam thanh niên.
Điều khiển xe máy chạy hướng Bắc Nam.
Vượt sai quy định. Trung tá Phan Trần Anh Phương.
Bước ra đường để ra tín hiệu dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên phương tiện không giảm tốc độ.
Không quan sát nên tông trực diện.
Vào Trung tá Phan Trần Anh Phương.
Ngay sau đó, Trung tá Phan Trần Anh Phương.
Được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa.
Khu vực Ninh Hòa rồi chuyển tiếp.
Và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Tuy nhiên do chấn thương nặng.
Nên đến 14 h 30 chiều cùng ngày.
Trung tá Phan Trần Anh Phương đã hy sinh.
Tờ trình nêu rõ.
Để kịp thời biểu dương, ghi nhận thành tích.
Của cán bộ chiến sĩ, nhất là cán bộ.
Chiến sĩ hy sinh khi đang thi hành nhiệm vụ.
Công an tỉnh Khánh Hòa căn cứ luật.
Thi đua khen thưởng, Nghị định số 98 năm hai nghìn.
chín mươi tám năm hai nghìn hai mươi ba
Ndcp ngày 31 tháng mười hai năm hai nghìn mười chín.
2023 của Chính phủ.
Và thông tư số 04.
ttbca ngày 22 tháng 1.
Của Bộ Công an quy định.
Về công tác thi đua khen thưởng của lực lượng.
Công an và phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc. Kính đề nghị.
Bộ Công an truy tặng huân chương bảo vệ.
Tổ quốc hạng ba cho Trung tá Phan Trần Anh Phương.
những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc
Chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn.
Quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.